Ủy ban nhân dân phường Hạ Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng cho biết đã phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố.
Lực lượng công binh trục vớt an toàn quả bom nặng hơn 100 kg được người dân phát hiện dưới sông Tam Bạc.
Do mực nước sông Tam Bạc hạ thấp, người dân đã phát hiện một quả bom vào chiều ngày 18 tháng 8.
Quả bom dài 1 mét, nặng khoảng hơn 100 kg với sức công phá lớn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an phường Hạ Lý đã báo cáo Ủy ban Nhân dân phường và Công an quận Hồng Bàng.
Đồng thời triển khai lực lượng đến bảo vệ hiện trường, tránh để xảy ra tình huống ngoài ý muốn và trục vớt di rời quả bom đến nơi an toàn.